Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 và các hội nghị liên quan.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cùng các nhà lãnh đạo ASEAN và Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường.
Dự hội nghị cấp cao ASEAN Trung Quốc lần thứ 22.
Tin của nhóm phóng viên thường trú truyền hình nhân dân gửi về từ thủ đô Bangkok, Thái Lan.
Tại hội nghị, các nhà lãnh đạo nhấn mạnh tầm quan trọng của quan hệ đối tác chiến lược ASEAN Trung Quốc.
Với hòa bình, an ninh, ổn định và thịnh vượng khu vực.
Khẳng định nỗ lực đẩy mạnh đối thoại hợp tác, xây dựng lòng tin, hình thành và tuân thủ các chuẩn mực ứng xử.
Trong đó có sớm hoàn tất Bộ Quy tắc ứng xử trên Biển Đông COC.
Duy trì môi trường hòa bình, an ninh, ổn định, tự do, an toàn hàng hải, hàng không trên Biển Đông.
Kiềm chế, không có các hành động làm phức tạp tình hình, đề cao tuân thủ luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước Luật Biển năm 1982, thực hiện nghiêm túc đầy đủ tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Cùng nỗ lực xây dựng Biển Đông thành vùng biển hòa bình, ổn định và hợp tác.
Các nhà lãnh đạo hoan nghênh quan hệ kinh tế gắn kết chặt chẽ giữa hai bên, với Trung Quốc là đối tác thương mại lớn nhất của ASEAN.
Nhấn mạnh cam kết đề cao chủ trương đa phương, ủng hộ tự do hóa thương mại đầu tư và củng cố hệ thống thương mại đa phương quốc tế công bằng.
Dựa trên luật lệ, nỗ lực đóng góp hoàn tất đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực đúng thời hạn đề ra.
Trên tinh thần tuyên bố tầm nhìn đối tác chiến lược ASEAN Trung Quốc năm 2030, thông qua năm hai nghìn.
Hai bên cam kết đẩy mạnh hợp tác trên các lĩnh vực thuộc quan tâm chung như trao đổi thương mại, đầu tư.
Trong đó có triển khai hiệu quả nghị định thư sửa đổi Hiệp định Thương mại Tự do ASEAN Trung Quốc.
Phấn đấu đạt mục tiêu kim ngạch thương mại hai chiều ở mức 1.000 tỷ đô la Mỹ và đầu tư đạt 150 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Tăng cường kết nối, trong đó có gắn kết giữa kế hoạch tổng thể kết nối ASEAN 2025 và sáng kiến vành đai và con đường.
Mở rộng giao lưu nhân dân du lịch, đẩy mạnh hợp tác về đổi mới sáng tạo, phát triển thương mại điện tử, kinh tế số.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chia sẻ đánh giá của các nhà lãnh đạo về những tiến triển trong quan hệ ASEAN và Trung Quốc.
Thủ tướng khẳng định ASEAN luôn coi trọng vai trò của Trung Quốc đối với các nỗ lực duy trì hòa bình, an ninh và ổn định để hợp tác phát triển thịnh vượng khu vực.
Thủ tướng ủng hộ việc xác định năm 2020 là năm hợp tác kinh tế số ASEAN Trung Quốc.
Về Biển Đông, Thủ tướng khẳng định duy trì hòa bình, an ninh và ổn định tuyến hàng hải huyết mạch của thế giới và không gian an ninh phát triển của khu vực là lợi ích và trách nhiệm chung của mọi quốc gia.
Thủ tướng nhấn mạnh quan điểm của Việt Nam về tình hình Biển Đông là rất rõ ràng, nhất quán, đã được bày tỏ nhiều lần tại diễn đàn ở các cấp. Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nhấn mạnh tầm quan trọng của duy trì an ninh và ổn định trên các vùng biển đại dương, trong đó có Biển Đông, khẳng định lại lập trường nguyên tắc của ASEAN về Biển Đông, nhấn mạnh thúc đẩy đối thoại, xây dựng lòng tin, hình thành và chia sẻ các chuẩn mực ứng xử, thực hiện nghiêm túc, đầy đủ tuyên bố ứng xử của các bên ở Biển.
Hiệu lực, hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế để duy trì Biển Đông là vùng biển hòa bình, hợp tác và thịnh vượng.
Tuấn Anh, phóng viên truyền hình Nhân dân đưa tin tại Nonthaburi, Thái Lan.